Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã gửi thư khen cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an các tỉnh Đắk Lắk, Bà Rịa Vũng Tàu, Nghệ An vì có hành động dũng cảm, sẵn sàng xả thân.
Bảo vệ tính mạng của người dân và tài sản của doanh nghiệp. Nội dung thư khen nêu rõ.
Lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo tại Đắk Lắk vào hồi 20 h ngày 9 tháng 4.
Tại công ty cổ phần chế biến nông lâm Tây Nguyên ở khu vực công nghiệp Hòa Phú.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra vụ cháy lớn.
Tại Bà Rịa Vũng Tàu vào hồi 6 giờ 15 phút ngày 9 tháng 4, tại khu công nghiệp Phú Mỹ 1.
Thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã xảy ra vụ cháy lớn ở kho chứa hàng nông sản hạt điều.
Thuộc công ty cổ phần Thành Trí.
Còn tại Nghệ An, vào hồi 20 h 55 phút ngày 10 tháng 4, tại số nhà 16A đường Hải Thượng Lãn Ông.
Phường Hà Huy Tập, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An xảy ra vụ cháy lớn.
Trong nhà có 4 người bị mắc kẹt.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo công an các tỉnh Đắk Lắk, Bà Rịa Vũng Tàu.
Nghệ An đã chỉ đạo huy động lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cùng các lực lượng khác nhanh chóng đến hiện trường tổ chức chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Giúp đỡ nhân dân không để thiệt hại về người và hạn chế thiệt hại về tài sản.
Trong lúc tham gia chữa cháy, một số cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bị thương.
Song không quản khó khăn vất vả, thậm chí là nguy hiểm đến tính mạng.
Các đồng chí đã quyết tâm nỗ lực dập tắt đám cháy, đồng thời khống chế được đám cháy.
Không lan sang các kho số 789 thuộc khu công nghiệp Phú Mỹ 1, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đặc biệt là những cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Nghệ An.
Đã dũng cảm mưu trí, không quản khó khăn, nguy hiểm, sử dụng công cụ phương tiện phá rỡ cửa cuốn.
Để vào nhà kịp thời cứu được 4 nạn nhân đang mắc kẹt trong đám cháy.
Đây là hành động dũng cảm, sẵn sàng xả thân của cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Đắk Lắk, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Công an tỉnh Nghệ An.
Để bảo vệ tính mạng của người dân và tài sản của doanh nghiệp, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Góp phần cùng lực lượng công an nhân dân thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh, trật tự của đất nước.
đây là hành động dũng cảm sẵn sàng xả thân của cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ
Các đồng chí phát huy kết quả đạt được, tiếp tục lập nhiều thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ, đảm bảo an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, vì an ninh Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.

Tuy nhiên, Bộ Y tế xác định không chủ quan bởi cuộc chiến chống dịch bệnh vẫn đang ở phía trước và nhiều khả năng còn kéo dài.
Các cơ sở y tế phải chuẩn bị tình huống khi dịch lan rộng trong cả nước.
Đại diện Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cũng cho biết, Cục đã nâng cấp phòng ngừa dịch COVID-19 lên một cấp độ mới.
Vì nguy cơ lây nhiễm trong bệnh viện rất cao.
Theo đó, những người đến khám tại bệnh viện đều được coi là F1 có khả năng truyền bệnh, từ đó có thể phòng ngừa dịch bệnh xâm nhập.
Các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh phải tạm dừng hoạt động sản xuất kinh doanh nếu như chưa đảm bảo các điều kiện an toàn.
Phòng chống covid 19 trong làm việc và đưa đón công nhân.
Và thông tin này được đăng tải trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
Văn phòng Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh vừa có công văn khẩn về việc triển khai thực hiện bộ chỉ số đánh giá.
Tính rủi ro lây nhiễm covid mười chín tại các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo các quận huyện khẩn trương thực hiện kiểm tra các doanh nghiệp trên địa bàn.
Trong việc tự đánh giá mức độ rủi ro lây nhiễm bộ chỉ số nêu trên.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân các cấp có trách nhiệm đề nghị doanh nghiệp hoàn thiện các điều kiện làm việc đưa đón công nhân.
Đảm bảo đúng theo các chỉ số đánh giá.
Nếu có tiêu chí nào chưa đạt thì yêu cầu doanh nghiệp tạm dừng hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Cho đến khi đáp ứng các chỉ số đánh giá theo đúng quy định.
Thưa quý vị, không xét nghiệm COVID-19, đây là nhan đề trên bài viết đăng tải trên báo điện tử số ra ngày hôm nay.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19 vừa có văn bản khẩn gửi các địa phương đề nghị.
Các cơ sở y tế trên toàn quốc chỉ xét nghiệm sàng lọc và khẳng định.
Kết quả ncov khi có yêu cầu của nhà chức trách và không được làm dịch vụ.
Trước đó thì thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng, Sở Y tế các địa phương đã đầu tư trang thiết bị.
Cơ sở vật chất, nhân lực, sinh phẩm cho phòng xét nghiệm trên địa bàn để đảm bảo xét nghiệm ncov tại chỗ.
Tuy nhiên, ban chỉ đạo đề nghị các địa phương khi mua sắm, đầu tư trang thiết bị thì phải xét nghiệm.
Phải cân nhắc thật kỹ để phù hợp với nhu cầu và hiệu quả sử dụng, tránh lãng phí.
Doanh nghiệp nhỏ, siêu nhỏ sẽ được miễn giảm thuế thu nhập.
Và đây là nội dung được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Từ ngày 1 tháng 7 tới đây thì thuế thu nhập doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ sẽ giảm còn 15 đến 17% thay vì mức 20% như hiện nay.
Đặc biệt là những doanh nghiệp được thành lập mới từ hộ kinh doanh sẽ được miễn 2 năm thuế thu nhập doanh nghiệp kể từ khi có lãi.
Và với việc giảm thuế cho doanh nghiệp nhỏ, siêu nhỏ.
Như nêu trên, Bộ Tài chính cho hay sẽ có khoảng 700.000 doanh nghiệp, chiếm khoảng 93% tổng số doanh nghiệp trong cả nước, được hưởng lợi.
Và ước tính ngân sách nhà nước sẽ giảm thu mỗi năm khoảng 15,5 nghìn tỷ đồng.
Vừa rồi là một số thông tin trên số báo ra ngày cuối tuần.
Và tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng cập nhật những tin tức đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam trong Sáng Phương Nam.
Cùng với biên tập viên Hoàng Trí.
Xin mời anh Hoàng Trí ạ.
Xin chào biên tập viên Minh Hương.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Giữa tháng 3, khi Covid-19 có dấu hiệu lây lan thiếu kiểm soát.
Các quốc gia đã kêu gọi công dân mau chóng về nước trước khi ra lệnh phong tỏa biên giới.
Tuy nhiên đến đây vẫn còn khoảng 25.000 người lao động nước ngoài còn ở Việt Nam.
Tại sao họ lại chọn ở lại?
Những người nước ngoài thích ứng như thế nào trước các chính sách phòng dịch tại Việt Nam?
Sáng phương Nam ngày hôm nay sẽ cùng quý vị chúng ta lắng nghe câu chuyện của họ.
Gavin Wilden, chuyên viên thương mại điện tử quốc tịch Anh.
Anh xuất hiện trên nhiều kênh thông tin trong nước và quốc tế.
Bởi đã gây ấn tượng với nhật ký trong khu cách ly tập trung.
Đầu tháng 3, Gavin quay lại Hà Nội, Việt Nam để làm việc.
thì được yêu cầu thông tin
Trái với dư luận tiêu cực mà nhóm khách du lịch tại Đà Nẵng trước đó.
Gavin đã viết nhật ký những ngày tại khu cách ly tập trung.
Và nhận được thiện cảm từ người Việt và cộng đồng người nước ngoài làm việc tại Việt Nam.
Với chuyên viên người Anh này, những ngày thực hiện chỉ thị giãn cách xã hội.
Thực ra lại có phần thoải mái hơn so với 14 ngày cách ly tập trung.
Hiện tại, bạn bè và gia đình tôi.
Ở Anh đang trải qua những ngày ngưng hoạt động toàn bộ, lockdown.
Cũng có phần giống tình hình ở Việt Nam hiện tại.
Tuy nhiên, điều làm tôi ấn tượng với cách chính phủ Việt Nam ứng phó dịch bệnh.
Là hết sức mình, lăn xả của nhân viên tuyến đầu.
Trách nhiệm và ý thức của họ để đẩy lùi sự lây lan rất đáng nể phục.
Đồng thời tôi cũng cảm thấy chính phủ Việt Nam rất nhanh chóng.
Phản ứng với những sự cố nhỏ nhất tiềm ẩn nguy cơ bùng phát COVID-19.
Mọi người đang than phiền cuộc sống tự cách ly khó khăn.
Nhưng với tôi có hơi ngược lại.
Bởi tôi trải qua 14 ngày cách ly tập trung.
Khoảng thời gian này được ở nhà mình thì cảm thấy tự do thoải mái hơn.
Mặc dù mỗi ngày với tôi đều như một trò chơi tâm lý.
Phải tìm cách cân bằng để không rơi vào trạng thái trầm cảm hay là chán nản.
Hiện tại một may mắn là công ty của tôi cũng đang ngủ đông.
Đợi dịch bệnh qua đi nên về tài chính, cuộc sống không quá bị tác động.
Tháng 9 này tôi có kế hoạch vào thành phố Hồ Chí Minh làm việc.
Nên đang hy vọng mọi thứ sẽ được kiểm soát tốt, sớm trở lại bình thường.
Còn với chàng trai John Mark Hero, bản thân đã sống tại Việt Nam hơn 3 năm.
Đã quen với sự cởi mở, công việc ổn định tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nên quyết định không trở về cũng dễ hiểu.
Mà khác nhìn vào tình hình Covid-19 đang ngày càng trầm trọng tại quê hương mình tại Mỹ.
Anh lại có nhiều đánh giá tích cực về ứng phó của Việt Nam cũng như ý thức của những người xung quanh mình.
tôi làm việc như một người phụ nữ và tôi làm một ít marketing và advertising
Hiện tại tôi đang làm mảng sáng tạo nội dung cho quảng cáo và video viral. I think every expat has considered that.
Tại Việt Nam. Nếu bạn hỏi tôi có cân nhắc trở lại Mỹ hay không, thì phải nói là có.
Và tôi nghĩ bất cứ người nước ngoài nào còn ở Việt Nam hiện tại cũng đã từng cân nhắc việc ở lại hay là trở về.
Tôi vẫn thường xuyên nghĩ về gia đình, bạn bè và đồng nghiệp ở Mỹ, nhưng không có ý định bắt chuyến bay về Mỹ.
Những tuần này là quãng thời gian kinh khủng của nước Mỹ bởi hàng ngàn người đã qua đời vì mỗi ngày COVID-19.
Cảm giác mỗi khi nghĩ về các con số thật là kinh khủng.
Vì vậy, khi nhìn lại cách Việt Nam ứng phó Covid-19.
Tôi thấy nhiều điểm sáng. Ngay từ tháng 1, tháng 2, sau Tết, trường học đã đóng cửa để tránh lây lan.
Trong khi đó, theo tôi biết tại Mỹ, nhiều trường đắn đo rất lâu để làm việc đó.
Đến nay, Việt Nam chưa có người tử vong vì Covid-19 nên rõ ràng Việt Nam ứng phó tốt hơn nhiều một số quốc gia phương Tây. And because of that, I think they
Một cách ứng phó ban đầu làm tôi sốc là cách chính quyền mạnh tay rà soát và cách ly những người bạn của tôi.
Những người đến Budapest cách đây khoảng một tháng.
Ban đầu tôi rất hoài nghi về cách làm này, cho rằng có phần quá khắt khe.
Mặc dù vậy, đến nay số lượng lây nhiễm được công bố vẫn trong vòng kiểm soát, nên rõ ràng là các chính sách mà Việt Nam nói riêng.
Và Thành phố Hồ Chí Minh nói chung đưa ra đang đạt hiệu quả tích cực. But I think that as we learn from it, it's going to get easier, I hope, in the next year.
Đa phần người nước ngoài ở lại Việt Nam thời điểm này đều phải thực hiện giãn cách xã hội, tự cách ly chủ động, ngưng công việc đợi chỉ thị mới.
Với một số người, tâm trạng buồn chán bức bối có phần tù túng lại trở thành cảm hứng sáng tạo nghệ thuật.
Họ biến câu chuyện những ngày cách ly thành sản phẩm. Người ta thường nói khi
Mới đây nhất, anh Atom.
Người Ukraine cùng bạn gái thực hiện đoạn phim ngắn về cách hưởng thụ những ngày giãn cách xã hội. thì bạn sẽ chiến thắng cả ngày hôm đó. Tôi thực sự rất là thích câu nói này, bởi vì một sự khởi đầu tốt thường sẽ có một ngày làm việc hiệu quả. Hello, my name is Artem. I'm 29 years old and was born and raised in Ukraine and
Tôi tên là Artem, 29 tuổi, sinh ra và lớn lên ở Ukraine và hiện đang làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như những người Việt Nam khác và đa số mọi người trên thế giới, tôi đang ở nhà cùng bạn gái.
Và cố gắng giữ như thế để không lây lan dịch bệnh.
Về cơ bản thì chúng tôi cũng không làm gì nhiều những ngày này.
Nhưng không vì thế mà buồn chán bởi cả hai đều có tính cách năng động nên mỗi ngày phải tìm công việc niềm vui cho nhau.
Cá nhân tôi là giáo viên tiếng Anh, nhưng có sở thích làm phim nên tôi muốn ghi nhận lại cảm xúc của một người phải trải qua chuỗi ngày liên tục phải ở nhà như thế nào.
Đây có lẽ là cảm xúc tâm trạng của phần lớn người dân Việt Nam hiện nay thực hiện giãn cách xã hội.
Nhưng cuối cùng chúng ta phải học cách thức dậy mỗi ngày một cách tích cực nhất.
Không chỉ bây giờ mà khi cuộc sống bình thường, chúng ta đều phải học cách cân bằng quỹ thời gian, tâm trạng.
Tôi muốn chuyển tải nó một cách lạc quan, tích cực nhất và hy vọng các bạn sẽ tìm được sự đồng cảm, năng lượng qua tác phẩm này. Every day, and I decided to make it kind of fun, optimistic and fun at the same time. So I hope you like the video and thank you very much for your attention.
Không chỉ liên quan đến lao động nước ngoài mà mới đây nhất, Tổng cục Du lịch đã có công văn yêu cầu thống kê số lượng khách du lịch còn đang lưu trú.
Trong đó có những trường hợp khách vì các lý do khách quan, chính sách chống Covid-19 nên mắc kẹt và có nhu cầu.
Rời Việt Nam, yêu cầu các cơ sở lưu trú hỗ trợ tối đa điều kiện sinh hoạt để đợi Bộ Giao thông Vận tải thu xếp chuyến bay.
Còn Bộ Lao động Thương binh và Xã hội thống kê, số lao động nước ngoài đang làm việc tại Việt Nam là gần 70.000 người.
Trong đó lao động người Trung Quốc chiếm 22,4%, lao động người Hàn Quốc chiếm 34,4%, lao động đến từ các quốc gia và vùng lãnh thổ khác chiếm 43,2%.
Hiện số lao động người nước ngoài chưa quay trở lại Việt Nam làm việc là trên 25.000 người.
Trong đó lao động Trung Quốc chiếm đến 75%, còn lại 15% là lao động Hàn Quốc, 10% là lao động đến từ các quốc gia và vùng lãnh thổ khác.
Nhiều doanh nghiệp đang có đề xuất bổ sung lực lượng lao động nước ngoài tay nghề cao được nhập cảnh để tiếp tục quy trình hoạt động.
Tuy nhiên, các đề xuất đang được phải cân nhắc thận trọng trong tương quan hiệu quả công tác phòng chống dịch Covid-19 hiện nay.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Của Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Với nội dung chính là chỉ đạo lực lượng công an, nòng cốt là cảnh sát giao thông.
Phối hợp với các lực lượng khác và thanh tra giao thông vận tải kết hợp thực hiện nhiệm vụ kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó ưu tiên xử lý các lái xe có hành vi vi phạm quy định về tốc độ, phân đường, làn đường, tín hiệu giao thông.
Xử lý các vụ tụ tập chạy xe thành đoàn, lạng lách đánh võng, gây rối trật tự công cộng.
Thực hiện lệnh cách ly toàn xã hội, người dân đã chấp hành nghiêm, không ra đường nếu không có việc cần thiết.
Mật độ người và phương tiện trên địa bàn Hà Nội giảm đáng kể.
Thế nhưng không vì thế mà nguy cơ tai nạn giao thông giảm.
Vậy nguyên nhân từ đâu? Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau.
Những điểm giao cắt này đã trở nên vắng vẻ hơn rất nhiều, không còn cảnh ùn tắc.
Không xung đột giao thông.
Nhưng hiện tượng người vi phạm luật giao thông tại đây vẫn khá phổ biến.
Bắt đầu từ khi mà có cái chiến dịch mà của Thủ tướng Chính phủ đưa ra là phòng chống dịch ấy.
Thì là lượng người ra tham gia giao thông rất là thưa, ít hơn lúc lúc.
Trước nhưng mà vì đường vắng lên là có một số không chấp hành luật tham gia giao thông.
Đã vượt đèn đỏ là rất là nguy hiểm.
Mà có thể là gây nguy hiểm cho những người tham gia giao thông khác.
Trên mặt đường.
Vượt đèn đỏ, không đội mũ bảo hiểm, chở quá số người quy định.
Rất nhiều hình ảnh như thế này xuất hiện trên các tuyến đường của Hà Nội.
Có những người có thể người ta đi bộ hoặc là có thể những trường hợp người ta không chấp hành cái luật lệ giao thông.
Cho nên người ta cố tình người ta vượt đèn đỏ.
Đường thông hề thoáng thì người dân người ta cũng phóng nhanh.
Không có một cái luật lệ nào cả.
Do mật độ phương tiện thấp.
Các tuyến đường thông thoáng.
Đặc biệt, tâm lý cho rằng lực lượng chức năng tập trung chống dịch bệnh.
Giảm tuần tra xử phạt.
Khiến một số người chạy xe có tâm lý chủ quan lơ là.
Vi phạm quy định về tốc độ, phần đường, làn đường, lái xe vượt đèn đỏ.
Trong cái thời gian này thì lưu lượng người phương tiện giảm đi rất nhiều.
Thì những cái nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông vẫn tiềm ẩn.
Do đối với người tham gia giao thông, đặc biệt là đối với người điều khiển phương tiện là xe cơ giới.
Thì sẽ chủ quan.
Và vi phạm những hành vi như là chạy quá tốc độ quy định.
Đi không đúng làn đường, phần đường.
Và đặc biệt là những nơi đường giao nhau hay những đường quốc lộ thì rất dễ dẫn đến tai nạn giao thông.
Khuyến cáo của phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội thứ nhất.
Là đối với cả người dân thì thực hiện đúng theo tinh thần của chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Thứ hai, khi có việc cần thiết ra ngoài đường tham gia giao thông.
Thì tuân thủ theo luật giao thông và những nguyên tắc giao thông.
Để đảm bảo an toàn tính mạng cho bản thân mình.
và những người khác

Đã có nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trong thời điểm này.
Nguyên nhân chính vẫn là yếu tố chủ quan, coi thường pháp luật của người dân.
Trong lúc cả nước đang căng mình phòng chống dịch bệnh.
Lực lượng y bác sĩ các bệnh viện đang dồn hết sức mình để chống lại dịch bệnh.
Mỗi chúng ta đừng để họ phải bận thêm vì cấp cứu.
Chữa chạy cho những nạn nhân của các hành vi cố ý không đáng có này.
Trước tình trạng nhiều bệnh viện lớn.
Phải cách ly nhân viên y tế.
Vì tiếp xúc gần với người mắc covid 19.
Các bệnh viện tại Đà Nẵng đã nâng cấp phòng ngừa trong công tác phòng dịch.
Để hạn chế tối đa tổn thất.
Trước khi được phát hiện nhiễm Covid-19.
Ca bệnh số 237, quốc tịch Thụy Điển, đã đến khám tại bốn bệnh viện lớn.
Ngay sau đó, hàng loạt nhân viên y tế phải cách ly vì thuộc diện F1.
Để tránh trường hợp tương tự xảy ra.
Các bệnh viện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã triển khai nhiều biện pháp nâng cấp phòng ngừa.
Xem tất cả bệnh nhân là đối tượng có khả năng truyền bệnh.
Để nâng cao cảnh giác, kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn sự lây nhiễm chéo trong cơ sở y tế.
Triển khai cái phòng khám sàng lọc Covid ngay tại khoa cấp cứu.
Có đường các anh chị ra thì sẽ có hướng đi riêng.
Và có nhân viên công tác xã hội, nhân viên khám bệnh.
Phân luồng ngay tại cổng vào khám bệnh.
Khi vào thì tất cả các nhân viên của phòng khám sẽ đưa tờ khai, khai tờ khai y tế.
Đo thân nhiệt cũng như là đeo khẩu trang và khai thác nhanh cái bệnh sử.
Cái triệu chứng hô hấp cũng như cái dịch tễ của bệnh nhân.
Nếu mà có triệu chứng hô hấp hay dịch tễ sẽ phân luồng qua cái hướng mà khám sàng lọc Covid.
Trên đó thì triển khai một phòng khám.
Và có đầy đủ nhân viên y tế, đồ bảo hộ để chuẩn bị khám sàng lọc cho bệnh nhân.
Bên cạnh đó, các cơ sở y tế tăng cường củng cố đường dây nóng tư vấn.
Cung cấp đầy đủ thông tin cho người bệnh.
Chỉ khi nào thật cần thiết.
Mới đến khám, cấp cứu tại cơ sở y tế.
Thực hiện giãn cách giường bệnh.
Tránh tập trung đông tại các bệnh viện lớn.
Những bệnh nhân mà không có triệu chứng cấp cứu mà cần điều trị ở những tuyến nhà hơn.
Hoặc là có thể cho thuốc về.
Thì bệnh viện sẽ khuyến khích cho người nhà.
Cho bệnh nhân đó về điều trị tại tuyến dưới.
Còn nếu bệnh nhân nào điều trị ở đây.
Thì sẽ thành lập những cái đội y tế của do đoàn thanh niên.
Cũng như bảo vệ.
Chốt chặn các cửa.
Giảm cái tần suất bệnh nhân nằm tại viện.
Hiện tại số lượng bệnh nhân thì giảm hơn nữa.
Đối với người nhà cũng giới hạn một người chăm sóc cho một bệnh nhân.
Và đều phải thực hiện khai báo y tế.
Kiểm tra sức khỏe và yếu tố dịch tễ.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối trong các cơ sở y tế.
Theo cái đặc thù của cái mô hình của Bệnh viện Phụ sản Nhi.
Thì tất cả những cái đối tượng như là trẻ em, phụ nữ mang thai.
Thì thật sự là cần rất là nhiều cái người chăm sóc.
Để hỗ trợ bên cạnh.
Nhưng mà bệnh viện cố gắng giải thích cho bệnh nhân.
Thứ nhất là tuyệt đối mình sẽ không thăm sản phụ và em bé.
Trong giai đoạn mà đang có dịch bệnh như vậy.
Và thứ hai là những người chăm sóc họ sẽ phải khai báo y tế rõ ràng.
Cụ thể, giới hạn là 1 đến 2 người chăm sóc.
Và những người chăm sóc nữa mình luân phiên với nhau.
Chứ không phải là tập trung quá nhiều người chăm sóc.
Cũng như là tiến hành việc giãn cách các giường.
Mà không có quá gần gây ra mất an toàn về dịch tễ.
Các biện pháp dự phòng này đang được các cơ sở y tế triển khai nghiêm túc.
Luôn luôn cảnh giác, đảm bảo an toàn trong cơ sở khám chữa bệnh.
Để có đủ nguồn lực ứng trực trong công tác khám chữa bệnh.
Sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Trong hội nghị trực tuyến của chính phủ với các địa phương.
Về các nhiệm vụ giải pháp cấp bách, tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công, hỗ trợ người lao động.
Bảo đảm an sinh xã hội, trật tự an toàn xã hội trong bối cảnh phòng chống dịch covid mười chín.
Thủ tướng Chính phủ đã một lần nữa bày tỏ lòng biết ơn.
Tất cả người dân đã đồng hành, chia sẻ và thông cảm với chính phủ.
Đồng thời đánh giá cao sự cố gắng vượt qua khó khăn và cuộc quyết liệt.
Của cả hệ thống chính trị, các cấp, các ngành, các chính quyền địa phương, doanh nghiệp.
Và đến thời điểm này có thể thấy rằng.
Cùng với những chính sách quyết liệt kịp thời của chính phủ.
Thì sự quyết tâm đồng thuận trên dưới một lòng.
Sự tin tưởng ủng hộ tuyệt đối của người dân là một trong những yếu tố quan trọng.
Giúp chúng ta đạt được thành công bước đầu trong cuộc chiến với dịch bệnh COVID-19.
Thay vì tất bật buôn bán như mọi khi.
Những ngày này, ông Lưu Đức Thọ dành thời gian để chơi cùng các cháu.
Cửa hàng bán quần áo của gia đình ông trên phố Gia Ngư, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đã ngừng kinh doanh hơn 2 tuần nay từ khi có chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Mặc dù việc này ảnh hưởng trực tiếp đến nguồn thu nhập của cả nhà.
Thế nhưng gia đình ông Thọ đều đồng tình và vui vẻ chấp hành chủ trương này. Ngay từ cái lúc.
Trung Quốc bị từ tháng 12 và nhà nước đã có chủ trương đề phòng sẵn rồi. Và đến bây giờ là dịch nó lan tỏa toàn thế giới. Tôi thấy rằng là cái biện pháp phòng dịch của chính phủ Việt Nam là rất tốt. Kể cả công dân nước ngoài người ta cũng phải thừa nhận rằng là Việt Nam phòng dịch rất tốt. Chấp nhận hy sinh lợi ích kinh tế, tập thay đổi thói quen sống.
Để thích nghi trong những ngày giãn cách xã hội.
Không những thế, chỉ trong chưa đầy một tháng qua.
Các cá nhân, tổ chức đã ủng hộ số tiền và hiện vật lên tới hơn 800.000 tỷ đồng.
Cho công tác phòng chống dịch.
Nhiều hành động đẹp, tương thân tương ái, giúp đỡ lẫn nhau trong khó khăn.
Cũng đã được nhân lên trong cộng đồng.
Điều này không chỉ thể hiện trách nhiệm xã hội.
Mà còn là sự đồng hành, chia sẻ của các tầng lớp nhân dân với chính phủ.
Khi mà ý Đảng lòng dân hợp nhau và khi mà dân đã tin tưởng ở chính phủ, tin tưởng ở Đảng.
Thì phải là khi vào cuộc thì coi như là chắc chắn là kẻ thù nào chúng ta cũng có thể vượt qua được.
Mặc dù rất cam go, vô cùng cam go trong một cái điều kiện đất nước chúng ta còn đang rất nghèo.
Cuộc chiến tới còn rất là khó khăn nhưng tôi nghĩ chúng ta cũng sẽ chiến thắng.
Cái khẩu hiệu lúc này mà Đảng, Chính phủ đề ra lúc này là tất cả vì sức khỏe người dân.
Đặt cái tính mệnh người dân trên hết, nó lại càng thể hiện nữa cái tinh thần trách nhiệm vì dân của Đảng ta.
Và điều đó nó càng làm cho uy tín của Đảng, cái niềm tin người dân vào Đảng nó càng mạnh mẽ hơn.
Và chính từ.
Cái niềm tin ấy theo tôi sẽ tạo ra một sức mạnh, sự đồng thuận giữa Đảng với dân.
Sức mạnh đoàn kết trong cả dân tộc chúng ta trong cuộc đấu tranh chống cái đại dịch này.
Trong cuộc chiến với dịch bệnh COVID-19, những chính sách quyết liệt của chính phủ.
Cùng sự hỗ trợ kịp thời dành cho người dân và doanh nghiệp với mục tiêu.
Tất cả vì sức khỏe, tính mạng của nhân dân và sẽ không có ai bị bỏ lại phía sau.
Đã được đông đảo nhân dân đồng tình ủng hộ.
Sự đoàn kết, thống nhất, trên dưới một lòng.
Với phương châm nhà nước và nhân dân cùng làm.
Đã tạo nên sức mạnh với một niềm tin chung.
Việt Nam chắc chắn sẽ sớm giành thắng lợi.
Tôi rất tin cái đường lối chủ trương sách của Đảng.
Và cái quan tâm chỉ đạo của Thủ tướng.
Tôi tin rằng Việt Nam sẽ chiến thắng.
Việt Nam sẽ vượt lên tất cả để giành thắng lợi.
Cảm thấy đất nước Việt Nam mình khá tự hào.
Và mình tin rằng với khả năng chống dịch của đất nước Việt Nam mình.
Thì dịch mình sẽ mong dịch bệnh là sớm chấm dứt.
Điều đó không chỉ phát huy sức mạnh trong công tác phòng dịch hiện nay.
Mà còn có ý nghĩa vô cùng quan trọng đối với công tác hậu dịch.
Việt Nam chưa từng chùn bước trước khó khăn.
Luôn mạnh mẽ và đứng cao hơn thách thức.
Nhờ vào khí chất dân tộc, sự quyết tâm, đồng thuận, trên dưới một lòng.
Điều này đã và cần được phát huy không chỉ trong nỗ lực phòng chống dịch COVID-19.
Mà ngay cả trong thời gian tới, không để nền kinh tế đổ gãy.
Đó là yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Để thực hiện mục tiêu kép đẩy lùi dịch bệnh và phát triển kinh tế xã hội.
Vào lúc này, đó cũng là lời hiệu triệu toàn dân, toàn quân.
Mặc dù dịch bệnh làm khó khăn gấp đôi.
Nhưng chúng ta sẽ cố gắng nỗ lực gấp 3 để vượt qua.